Hôm nay ngày 3 tháng 5, ngày cuối cùng trong 4 ngày nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Dòng người từ các tỉnh thành đổ về thủ đô học tập làm việc đã đông trở lại.
Và sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân lúc 17 giờ tại nút giao thông Pháp Vân.
Cửa ngõ phía nam của thủ đô.
Tại chốt trực này, lực lượng chức năng đang điều hành hướng dẫn giao thông lưu thông thuận lợi.
Tuy nhiên, vào thời điểm cuối giờ chiều, dòng phương tiện đã bắt đầu có dấu hiệu ủn ứ cục bộ.
Xe khách, xe tải, xe con nối hàng dài từ đầu nút giao thông tới cầu vượt cách đó hàng trăm mét.
Mỗi khi các phương tiện dừng theo hiệu lệnh của người điều hành giao thông.
Theo nhận định của lực lượng chức năng có mặt tại đây, trong tối hôm nay.
Lưu lượng giao thông sẽ tăng cao hơn.
Tuy nhiên, lực lượng chức năng cũng đã có những phương án ứng phó với nhiều tình huống. Từ trước kỳ nghỉ lễ thì đội cảnh sát giao thông số 14 cũng đã bố trí toàn bộ lực lượng tham gia công tác ngoài đường để đảm bảo phân luồng giao thông đảm bảo an toàn. Đặc biệt hơn nữa là sau những ngày nghỉ giãn cách xã hội thực hiện theo chỉ thị của chính phủ, lực lượng cảnh sát giao thông số 14 đã bố trí toàn bộ lực lượng cùng phối hợp cùng công an quận Hoàng Mai tại các ngã tư trọng điểm để bố trí lực lượng hướng dẫn phân luồng giao thông, đảm bảo không xảy ra những tình huống va chạm tai nạn cũng như kịp thời.
Từ ngày mai, học sinh sinh viên nhiều trường cao đẳng đại học trên địa bàn Hà Nội đi học trở lại.
Lượng phương tiện của bà con nhân dân từ các tỉnh thành đổ về thủ đô.
Đã tăng đột biến, Hà Nội đang quay trở lại sự nhộn nhịp vốn có.
Tuy nhiên, cơ quan chức năng vẫn khuyến cáo người dân vừa tham gia giao thông an toàn.
Vừa thực hiện tốt công tác phòng chống dịch theo quy định.